Theo thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Kon Tum, trên địa bàn tỉnh có 360 công trình nước sinh hoạt nông thôn.
Điều đáng nói là nhiều công trình nước sạch xây dựng tiền tỷ mới đưa vào sử dụng thì đã bị hư hỏng và bỏ hoang, hết sức lãng phí.
Công trình nước sinh hoạt tại xã Đắc Ui, huyện Đắc Hà, tỉnh Kon Tum được đầu tư xây dựng với tổng kinh phí gần 7 tỷ đồng.
Đưa vào sử dụng từ năm 2010 là niềm vui của hơn 500 hộ dân trên địa bàn xã.
Tuy nhiên, công trình vừa mới được đưa vào sử dụng thì hệ thống đường ống dẫn nước bị hư hỏng nên bỏ hoang nhiều năm nay.
Bây giờ thì nhà nước hỗ trợ nước giếng hư rồi, bây giờ thì bà con đây thì không có nước thì phải đi dùng nước suối ngoài kia thôi.
Phải vác về nhà để nấu cơm ăn vì không có nước.
Theo đánh giá của Trung tâm nước sạch và Vệ sinh môi trường tỉnh Kon Tum, nguyên nhân các công trình nước sạch không sử dụng.
Và sử dụng kém hiệu quả là do người dân chưa nhận thức được đây là công trình của cộng đồng.
Nên khi bị hư hỏng không tự giác sửa chữa mà trông chờ vào nhà nước.
Phần khác là do các địa phương chưa quyết liệt trong công tác quản lý điều hành.
Về chủ quan mà nói thì thứ nhất là một số địa phương vẫn chưa thực sự là quyết liệt trong công tác chỉ đạo điều hành.
Trên cao tốc Liên Hạt.
Thứ hai nữa là nguồn vốn hỗ trợ của tỉnh này còn hạn hẹp.
Bố trí là gặp nhiều khó khăn trong công tác duy tu bổ dưỡng thường xuyên.
Cũng như đảm bảo chi trả cho người làm công tác quản lý vận hành.
Cái thứ ba nữa là đội ngũ cán bộ quản lý vận hành là chưa được đào tạo.
Về chuyên môn nghiệp vụ.
Dẫn đến là vấn đề khai thác các công trình mô hình cộng đồng, nhất là hệ tự chảy là kém hiệu quả.
Để công trình phát huy hiệu quả, Trung tâm nước sạch và vệ sinh Kon Tum cần phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Nâng cao trách nhiệm giám sát chất lượng công trình, giao công trình cho cộng đồng quản lý.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền vận động nâng cao nhận thức của bà con trong việc giữ gìn, bảo quản.
vận hành công trình để đem lại hiệu quả thiết thực cho đời sống người dân.